Nhiều trận lũ nối tiếp nhau trên địa bàn tỉnh Quảng Trị nói riêng và các tỉnh miền Trung nói chung.
Hàng trăm công trình nước sinh hoạt bị hư hỏng, gây ảnh hưởng cho gần 150.000 hộ dân ở các tỉnh miền Trung.
Riêng tại tỉnh Quảng Trị, có hàng nghìn hộ dân đang thiếu nước sinh hoạt.
Sau lũ, nguồn nước sinh hoạt duy nhất của người dân thôn A Đeng, xã A Ngo, huyện Đắk Rông là con suối nhỏ này.
Nước đục lắm, vừa đục mà vừa bẩn nữa mà vẫn dùng nước suối.
Mà nếu mưa to thì hứng được nước mưa, một số bà con là có cái bịch, có cái thùng thì hứng được nước mưa.
Chứ còn mấy ngày gần đây thì nước mưa nhỏ nhỏ thì vẫn đi qua lấy nước suối về.
Đường ống của nước sinh hoạt là bị đứt đoạn hết.
Rồi là trên thượng lưu cũng đã vùi lấp.
Đó thì cũng là về công tác mà sinh hoạt nước cho tất cả người dân thì rất là khó khăn.
Sau khi mưa lũ đi qua, đặc biệt là sạt lở đất và lũ quét đã làm cho tỉnh Quảng Trị có gần 70 công trình.
Nước sạch nông thôn bị hư hỏng hoàn toàn.
Hơn 30.000 hộ dân đang trong tình trạng thiếu nước sạch.
Thời gian qua, một số tổ chức bước đầu đã hỗ trợ cho người dân và một số trạm y tế, trường học ở tỉnh Quảng Trị các thiết bị lọc nước sạch.
Tuy nhiên, đây chỉ là giải pháp trước mắt.
Tổng cục Thủy lợi của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn thì cũng tiếp tục là đang cũng đã họp với các nhà tài trợ của các tổ chức phi chính phủ.
Cũng đã kêu gọi và trong thời gian tới họ tiếp tục sẽ hỗ trợ.
Và chúng tôi khi mà họ đã có hỗ trợ thì chúng tôi sẽ có những cái giải pháp kịp thời.
Bởi vì Quảng Trị cũng là một cái nhu cầu hiện nay còn rất lớn trong cái việc mà xử lý nước các hộ gia đình cũng như là sửa chữa các công trình cấp nước tập trung mà hư hỏng qua mưa lũ.
Sau đợt thiên tai trong tháng 10 và tháng 11, toàn khu vực miền Trung có hơn 300 công trình cấp nước tập trung bị hư hỏng.
Ngoài sự hỗ trợ giúp đỡ của các tổ chức trong và ngoài nước, rất cần sự hỗ trợ từ chính phủ.
Nhất là đầu tư xây dựng mới các công trình cấp nước tập trung có quy mô lớn.
Để bảo đảm an toàn trong thiên tai, giúp người dân được dùng nước sạch an toàn trong thời gian tới.